3 ngày nữa, thông tư số 67 năm 2019 của Bộ Công an quy định về thực hiện dân chủ.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông chính thức có hiệu lực.
Đáng chú ý, khi quy định này có hiệu lực thì người dân có quyền giám sát lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ thông qua thiết bị ghi âm ghi hình.
Theo quy định, người dân sẽ có 5 hình thức giám sát đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thứ nhất, giám sát thông qua các thông tin công khai của Công an Nhân dân.
Và phản hồi qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Thứ hai, thông qua các chủ thể giám sát theo quy định của pháp luật.
Thứ ba, thông qua tiếp xúc, giải quyết trực tiếp công việc với cán bộ, chiến sĩ.
Thứ tư, thông qua kết quả giải quyết các vụ việc, đơn thư, khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh.
Đặc biệt, đây là lần đầu tiên Bộ Công an có quy định chi tiết về hình thức giám sát thứ năm.
Đó là thông qua thiết bị ghi âm, ghi hình hoặc quan sát trực tiếp.
Bộ Công an.
Nêu rõ, người dân có quyền giám sát bằng các thiết bị ghi âm ghi hình, nhưng phải bảo đảm các điều kiện như sau.
Không làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của cán bộ chiến sĩ khi đang thực thi nhiệm vụ.
Ngoài khu vực, bảo đảm trật tự an toàn giao thông và tuân thủ các quy định pháp luật khác có liên quan.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Thông tư 67/2019 là một trong những quy định giúp ngăn chặn hiện tượng tiêu cực của lực lượng công an nhân dân.
Khi thực hiện công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có cảnh sát giao thông.